Thông tin từ Bệnh viện Trưng Vương, tp Hcm cho biết, sau nhiều ngày tích cực cứu chữa.
Bệnh viện đã cứu sống nữ bệnh nhân 20 tuổi bị xe cán qua ngang người đa chấn thương nặng.
Được biết, trên đường đi làm về, bệnh nhân va chạm với xe ô tô 7 chỗ và bị cán ngang người.
Sau đó được đưa vào bệnh viện quận Tân Phú, tp hcm để cấp cứu.
Tại đây, bệnh nhân suy hô hấp nên được các bác sĩ đặt nội khí quản, thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng.
Do tình trạng nặng, bệnh nhân tiếp tục được chuyển đến bệnh viện Trưng Vương.
Tại bệnh viện, bệnh nhân ngưng tim nên các bác sĩ đã thực hiện báo động đỏ.
Sau đó, bệnh nhân được hồi sức tim, đặt ống dẫn lưu màng phổi phải, chụp CT scan toàn thân.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thiên Bình, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Trưng Vương.
Kết quả kiểm tra cho thấy bệnh nhân chấn thương sọ não, dập phổi gây tràn khí màng phổi.
Đông đặc phổi, dập tim, tràn khí màng bụng, gãy xương sườn số 1.
Người bệnh được chuyển đến phòng mổ khẩn với sự có mặt của liên chuyên khoa, gây mê hồi sức, cấp cứu.
Ngoại lồng ngực, mạch máu, tổng quát, chẩn đoán hình ảnh.
Bệnh nhân được ekip hồi sức điều trị chống phù não, truyền thuốc vận mạch, thở máy không khí bảo vệ phổi.
Sau 5 ngày điều trị tích cực, người bệnh được ngưng thuốc vận mạch, có dấu hiệu hồi phục tri giác.
Nhưng hai bên vẫn còn tràn khí màng phổi nhiều nên được tiếp tục điều trị.
Năm ngày sau, bệnh nhân hồi phục tri giác hoàn toàn, hô hấp được cải thiện, được rút máy thở.
3 ngày sau rút toàn bộ ống dẫn lưu màng phổi.
Đây là một trường hợp hy hữu, tiên lượng tử vong cao.
Nhưng bằng sự cố gắng của đội ngũ bác sĩ bệnh viện và bệnh nhân nên đã hồi phục ngoạn mục.
Dự kiến vài ngày tới, bệnh nhân sẽ được xuất viện.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, các bác sĩ tại bệnh viện E cũng tiếp nhận và cứu sống thành công.
Một người bị tai nạn giao thông do xe tải 1,5 tấn chở hàng hóa lùi và đè qua người.
Người bệnh nhập viện trong tình trạng nguy kịch, sốc đa chấn thương, mất nhiều máu.
Da xanh tái, niêm mạc nhợt, đau bụng dữ dội, nhịp thở nhanh và yếu.
Vùng bụng có mảng bầm tím do tụ máu, đau nhiều vùng bụng, chậu hông, cẳng bàn chân hai bên biến dạng.
Các bác sĩ cân nhắc và lựa chọn phương án phẫu thuật hai thì.
Vừa thực hiện phẫu thuật xử lý vỡ bàng quang, đồng thời phải tầm soát các tổn thương khác trong ổ bụng.
Như cơ quan sinh dục, cơ quan tiêu hóa và cố định tạm thời khung xương chậu, xương gãy của người bệnh.
Bác sĩ chia sẻ đây là ca phẫu thuật phức tạp, người bệnh là nữ, chưa có gia đình.
Do đó, vấn đề quan trọng là phải đảm bảo hoạt động cấp máu cho tử cung.
và khả năng sinh sản sau này cho người bệnh.
Ca mổ kéo dài trong 6 giờ, các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật kết hợp xương dưới màn hình, tăng sáng tại 5 vị trí, đặt lại.
Khớp mu, kết hợp xương cùng chậu hai bên, đóng đinh tủy kín ít xâm lấn cẳng chân bên trái, kết hợp xương bàn chân bên phải.
Ca mổ diễn ra thành công, người bệnh sau mổ phục hồi tốt và được hướng dẫn tập vật lý trị liệu.